Tại tỉnh Bắc Ninh ghi nhận một bệnh nhân nữ 29 tuổi.
Tỉnh Hòa Bình ghi nhận 2 ca bệnh, địa chỉ thường trú tại huyện Tân Lạc và thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Có liên quan đến ổ dịch của thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Tỉnh Gia Lai ghi nhận 2 ca bệnh, địa chỉ thường trú tại thị xã Iajunpa, tỉnh Gia Lai.
Có tiền sử tiếp xúc với hai bệnh nhân mắc trước đó tại thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai.
Còn tỉnh Hải Dương ghi nhận 4 ca bệnh mắc mới đều ở thành phố Chí Linh.
Vâng thưa quý vị, khi mà xuất hiện trở lại các ca mắc Covid-19 mới trong cộng đồng.
Tình hình dịch bệnh phức tạp với số ca lây nhiễm cao ở Quảng Ninh và Hải Dương.
Thì không ít đối tượng xấu đã lợi dụng phát tán trên không gian mạng nhiều thông tin sai sự thật.
Gây hoang mang dư luận. Và điều này sẽ tác động xấu và gây rối loạn xã hội như thế nào?
Chế tài xử phạt cho các hành vi này ra sao?
Trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chuyên gia của chương trình sẽ cùng đi sâu phân tích.
Còn bây giờ mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những tin tức an ninh trật tự mới nhất trong 24 giờ qua.
Nhận 10 triệu đồng để chở ba người Trung Quốc từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tài xế Nguyễn Quách Huyện, 36 tuổi, quê ở tỉnh An Giang, bị công an Đà Nẵng phát hiện.
Tiến hành mời về trụ sở làm việc.
Bước đầu ba người Trung Quốc cho biết nhập cảnh qua Việt Nam theo đường tiểu.
Năm ca mắc COVID-19 được Bộ Y tế công bố vào sáng ngày hôm nay, ngày 31 tháng 1.
Là người nhà của bệnh nhân 1694, địa chỉ thường trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Với trường hợp con bệnh nhân 1694 đang học lớp 3 trường tiểu học Xuân Phương dương tính với virus SARS-CoV-2.
Quận Nam Từ Liêm đã rà soát và cho cách ly tập trung 80 trường hợp F1.
Là học sinh, giáo viên và phụ huynh có tiếp xúc gần.
Hiện nay, 6 trong số 7 người gia đình bệnh nhân 1694 có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Riêng người con đang học tại trường mầm non Cầu Diễn kết quả âm tính.
Sau khi ghi nhận thêm hai trường hợp mắc covid 19, nâng tổng số ca mắc bệnh lên 4 người.
Để đối phó với sự lây lan của dịch bệnh, UBND tỉnh Gia Lai đã chỉ đạo phong tỏa toàn bộ thị xã Ayunpa.
Và huyện Iapa với hơn 100.000 dân.
Theo đó, thị xã Ayunpa và huyện Iapa được phong tỏa cho đến khi có thông báo mới.
Và áp dụng nghiêm các biện pháp giãn cách theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng.
Hai xe đặc chủng của quân đoàn 3 cũng đã được điều xuống hai địa phương này để phun thuốc khử trùng.
Đồng thời lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp F1, F2 và F3.
Quý vị thân mến, diễn biến của dịch Covid-19 những ngày này đang rất phức tạp.
Bởi vậy có lẽ đây có thể là một thông tin vui khi mà Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc của Bộ Y tế.
Đã phê duyệt vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca cho trường hợp khẩn cấp phòng chống dịch.
Và đây là vaccine COVID-19 đầu tiên được Bộ Y tế cấp phép lưu hành tại Việt Nam.
Và dự kiến thì trong quý 1 năm nay, vaccine phòng COVID-19 sẽ có mặt tại Việt Nam và được tiêm cho người dân.
Thông tin vừa được Bộ Y tế thông báo mới đây được dư luận đặc biệt quan tâm.
Vaccine được cấp phép có gì đặc biệt?
Mời quý vị cùng cư dân mạng bàn luận về vaccine này trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc của Bộ Y tế đã phê duyệt vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca.
Cho trường hợp khẩn cấp phòng chống dịch.
Đây là vaccine COVID-19 đầu tiên được Bộ Y tế cấp phép lưu hành tại Việt Nam.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, AstraZeneca đã cam kết cung cấp cho Việt Nam khoảng 30 triệu liều trong năm 2021.
Đồng thời, Bộ Y tế tiếp tục làm việc với các đối tác.
Để có thể tăng thêm số lượng vaccine cho Việt Nam.
Cư dân mạng hào hứng cho rằng đây là thông tin thực sự vui mừng cho mọi người.
Trước bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ôi, thật tuyệt vời!
Rất cần thiết vì vaccine một số nước đã dùng để phòng chống dịch.
Chỉ có vaccine mới là đáp án cho bài toán khó, mục tiêu kép của chính phủ.
Nên mua vaccine để phòng chống và giảm tải cho bệnh viện.
Triển khai vaccine cho mọi người, cho từng thành phố, để toàn dân không còn lo nữa.
Chính phủ đỡ vất vả cho từng đợt sóng Covid này.
Vaccine ngừa COVID-19 của AstraZeneca là tương đối an toàn với người dưới 60 tuổi.
Tỷ lệ sinh kháng thể bảo vệ để ngừa bệnh COVID-19 sau tiêm đạt yêu cầu.
Vaccine này cũng đã được lưu hành tại khoảng 10 quốc gia.
Bên cạnh việc mua vaccine ngoại, cư dân mạng tin tưởng các nghiên cứu vaccine trong nước sẽ sớm được hoàn thiện.
Luôn tin tưởng vào chính sách của nhà nước.
Tiêm vaccine là giải pháp tạo miễn dịch cộng đồng để phát triển kinh tế.
Khá an tâm khi vaccine được phép lưu hành đầu tiên là của Anh Quốc.
Mong Việt Nam sớm nhập khẩu để có thể tự tin hơn trong phòng chống dịch.
Mong sao Việt Nam cũng sớm có vaccine riêng, tự hào Việt Nam.
Xin cảm ơn các nhà khoa học của Việt Nam đang ngày đêm nghiên cứu vaccine.
Ngay lúc này, mọi người chúng ta hãy nâng cao ý thức cộng đồng, cùng nhau chống dịch.
Tôi tin Việt Nam mình thành công trong công cuộc chống đại dịch COVID-19.
Dù tin vui vaccine đã được cấp phép.
Nhưng cư dân mạng cũng kêu gọi mọi người không nên chủ quan.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng dịch theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế là hết sức cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Không chủ quan nhưng khá yên tâm vì những lần trước Việt Nam đã làm rất tốt, hy vọng được ăn Tết an toàn.
Virus rất nhanh, nhưng chúng ta phải nhanh hơn virus.
Mỗi người dân đều ý thức là sẽ chống được dịch.
Người dân cùng nghiêm túc chống dịch.
Mong các cấp cán bộ càng làm nghiêm hơn nữa để chặn dịch, giúp nhân dân yên tâm đón Tết.
Tôi tin Việt Nam chiến thắng.
Việt Nam có truyền thống đáng tự hào trong nghiên cứu sản xuất vaccine.
Hiện nay Việt Nam đã tự sản xuất được vaccine phòng 16 loại bệnh.
Vaccine sản xuất trong nước đã được đưa vào phục vụ chương trình tiêm chủng mở rộng.
Góp phần thanh toán và đẩy lùi nhiều dịch bệnh nguy hiểm, bảo đảm an ninh an toàn sức khỏe quốc gia.
Phát triển vaccine phòng COVID-19 có rất nhiều khó khăn thách thức.
Việc nghiên cứu sản xuất vaccine phòng COVID-19 cũng tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Song cư dân mạng tin tưởng vào đội ngũ khoa học đang ngày đêm nghiên cứu vaccine.
Bởi đây là con đường tất yếu phải đi nếu muốn chủ động nguồn cung cấp vaccine phục vụ người dân.
Xung quanh việc Việt Nam cấp phép lưu hành vaccine phòng COVID-19 đầu tiên.
Quan điểm suy nghĩ của bạn như thế nào về loại vaccine này?
Hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, những ngày gần đây, khi xuất hiện trở lại các ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng, tình hình dịch bệnh phức tạp với số ca lây nhiễm cao ở tỉnh Quảng Ninh và Hải Dương. Không ít đối tượng xấu đã lợi dụng phát tán trên không gian mạng nhiều thông tin sai sự thật.
Nếu như được chia sẻ phát tán tin giả, tin sai sự thật sẽ tác động xấu và gây rối loạn xã hội như thế nào?
Và điều này đặt ra vấn đề cần phải siết chặt việc quản lý và xử lý nghiêm với hành vi tung tin giả mùa dịch bệnh.
Và xung quanh vấn đề này, chúng tôi ngày hôm nay đã mời tới trường quay luật sư Bùi Thị Mai, công ty luật Dragon, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Và xin chào luật sư Bùi Thị Mai và cảm ơn bà đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và trước khi chúng ta đến với cuộc trao đổi thì mời luật sư cũng như quý vị khán giả hãy nhìn lại một vài vụ việc thông tin giả mà chúng tôi vừa cập nhật. Theo đó, tài khoản Thụy nhắn trong một group Messenger cho biết: các bạn về quê sớm đi nhé, không 24.
Giờ đêm mai phong tỏa Hà Nội rồi. Ngày 29 tháng 1, qua rà quét không gian mạng và kiểm tra, Trung tâm Xử lý tin giả Việt Nam VAFC khẳng định đây là tin giả, ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác chỉ đạo chống dịch COVID-19 và sẽ chuyển cơ quan chức năng để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Cùng ngày 29 tháng 1, Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định xử phạt 15 triệu đồng với hai đối tượng đăng tải thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 tại Hải Dương lên Facebook.
Toàn bộ thông tin trên đã được cả hai gỡ bỏ bài.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều các vụ việc mà thông tin sai sự thật đã bị lực lượng chức năng xử lý và phát hiện.
Tuy nhiên thì thưa luật sư là luật sư có thể cho biết là đánh giá như thế nào về cái tác động của những cái thông tin giả, thông tin sai sự thật sẽ tác động như thế nào tới tình hình dịch bệnh như hiện nay ạ?
Một trong những biện pháp được nhà nước đưa ra để phòng chống dịch Covid-19 là phải tăng cường công tác tuyên truyền đối với người dân về tác hại cũng như là tình hình dịch bệnh Covid-19 đối với người dân.
Đối với các hành vi tung tin đối với thông tin sai sự thật, không đúng sự thật về dịch Covid-19 sẽ gây hoang mang trong dư luận, gây ảnh hưởng xấu.
Thế theo bà thì tại sao trong đợt dịch bùng phát Covid-19 thứ ba này của chúng ta thì thông tin này, thông tin giả, thông tin sai sự thật này vẫn tái diễn?
Có một điều chúng ta phải đánh giá là so với năm 2020 thì bước sang dịch bệnh năm 2021 thì các cái số lượng các tin giả được tung thì tôi đánh giá là đã có xu hướng giảm xuống.
Tuy nhiên, bản thân có nguyên nhân là các tin giả này vẫn có cơ hội tồn tại thì theo tôi có một số những nguyên nhân sau đây.
Thứ nhất, về nguyên nhân khách quan.
Việc tung tin giả có thể do một số đối tượng có ý đồ xấu liên quan đến vấn đề là gây bất ổn chính trị hoặc là liên quan đến đầu cơ về ngành kinh tế, muốn trục lợi liên quan hàng hóa, thông tin giả dịch bệnh để mong muốn là cái giá hàng hóa sẽ tăng lên và từ đấy đầu cơ trục lợi liên quan đến kinh tế.
Thứ hai là sự hiểu biết của người dân liên quan đến vấn đề quy định của pháp luật liên quan đến việc tung tin giả, xử lý việc tung tin giả thật sự chưa được sâu sắc và nhận thức đầy đủ.
Người dân vẫn chưa biết cách chọn lọc cho mình những thông tin chính thống từ các cơ quan truyền thông, được các cơ quan báo chí truyền thông chính thống, do đó tin tưởng vào những cái thông tin mà đến từ những cái luồng thông tin chưa chính xác và có thể là gây hoang mang trong dư luận.
Và tôi có một nguyên nhân nữa mà tôi đánh giá là bản thân trong năm 2020 thì nhà nước và cũng như các cơ quan có thẩm quyền đã ban hành các cái chế tài xử lý về các hành vi tung tin giả, sai sự thật.
Tuy nhiên, theo tôi nhìn nhận.
Hiện nay thì chủ yếu là xử lý vi phạm hành chính mà việc xử lý vi phạm hình sự chưa có. Đây cũng là một cái tính răn đe mà chúng ta chưa thấy nó chưa đủ sức răn đe đối với cái hành vi tung tin giả này.
Vậy bà có thể phân tích chi tiết hơn đó là vậy pháp luật đã quy định cụ thể như thế nào về những thông tin giả, thông tin sai sự thật mà được phát tán và chia sẻ như vậy ạ?
Luật an ninh mạng 2018 cũng đã quy định rõ về việc quản lý sử dụng mạng viễn thông, mạng máy tính.
Cụ thể là điều 8 Luật An ninh mạng 2015.
Cũng quy định rõ về những hành vi bị cấm, nghiêm cấm, đó là sử dụng, cung cấp, lan truyền các cái thông tin không đúng sự thật, gây xâm phạm ảnh hưởng đến danh dự, uy tín, nhân phẩm của cá nhân, tổ chức.
Việc tung tin giả này cũng được quy định về việc trên các mạng máy tính, mạng viễn thông cũng được quy định tại Nghị định 15/2020 NDCP của Chính phủ về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, hành chính, mạng máy tính viễn thông.
Cụ thể là tại khoản 1 điều 101 của Nghị định 15 2020 cũng quy định về mức xử phạt là từ 10 triệu đến 20 triệu đồng đối với các hành vi đưa các thông tin sai sự thật, lan truyền các thông tin chưa được kiểm chứng, gây xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân, tổ chức, gây thiệt hại đến an ninh trật tự của xã hội.
Như vậy rõ ràng là việc hành chính chúng ta đã có những quy định rất rõ ràng.
Ngoài ra, Bộ luật hình sự 2015 sửa đổi bổ sung 2011 cũng.
Đã quy định cụ thể về hành vi trong trường hợp đưa các thông tin không chính xác gây ảnh hưởng xâm phạm đến an ninh trật tự có thể bị xử lý vi phạm hình sự về tội đưa sử dụng trái phép mạng viễn thông máy tính.
Tại quy định tại điều 288 Bộ luật Hình sự.
Theo quy định tại điều 288 Bộ luật Hình sự gây ra cái tình trạng là việc tung tin giả, tung tin sai sự thật vẫn diễn ra.
Ở đây chúng ta phải nhìn nhận cái tính nhân văn của nhà nước.
Khi thực hiện rõ ràng cái chế tài của nhà nước.
Đã có hành chính.
Và hình sự nhưng nhà nước vẫn tập trung xử lý hành chính.
Bởi vì mang cái tính chất là giáo dục.
Mang cái tính chất giáo dục và mang cái tính nhân văn của nhà nước ta.
Bản thân nhà nước ta, pháp luật.
Tuy nhiên là tôi cho rằng đối với những cái hành vi mà cố tình chúng ta đã có những cái sự giáo dục.
Có tuyên truyền về xử lý.
Thậm chí là có những cái gương bài học liên quan xử lý hành chính.
Nhưng họ vẫn tiếp tục vi phạm.
Thì chúng ta phải mạnh tay xử lý hình sự để làm tấm gương.
Răn đe mạnh hơn đối với những trường hợp đang và sẽ có dự định là sẽ tung tin giả gây thiệt hại cho nhà nước và nhân dân.
Thực ra thì có thể nói rằng là trước bước vào một cái cuộc phòng chống dịch Covid-19 mới.
Lần thứ ba ở Việt Nam của chúng ta với một cái biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Sẽ còn đặt ra rất nhiều khó khăn và thách thức trong thời gian tới.
Vậy theo luật sư, luật sư có cái lời khuyên như thế nào đối với quý vị khán giả?
Để giúp cho quý vị khán giả không trở thành nạn nhân bởi những cái thông tin giả, thông tin sai sự thật trong mùa dịch bệnh.
Đối với tư cách là một người làm luật thì tôi xin có những cái ý kiến khuyến nghị đối với người dân như sau.
Thứ nhất là chúng ta hãy làm những người sử dụng mạng thông minh.
Tức là chúng ta phải lựa chọn cho mình những nguồn thông tin chính thống từ các cơ quan báo chí truyền thông chính thống.
Không share, chia sẻ, không tin rồi trao đổi những cái thông tin từ những nguồn thông tin chưa được kiểm chứng.
Hoặc những tin cá nhân mà chúng ta chưa được.
Các cơ quan báo chí truyền thông xác nhận.
Thứ hai là chúng ta phải có cái sự nghiêm túc trong cái vấn đề nhìn nhận thông tin.
Không chia sẻ, không bình luận hoặc là không trao đổi các cái thông tin tại những cái thông tin mà chưa được kiểm chứng.
Một cái nữa là tôi cho rằng là bản thân người dân phải là những người tôn trọng pháp luật và bảo vệ pháp luật.
Có nghĩa là khi người dân thấy những thông tin mà biết là sai sự thật.
Hoặc từ những nguồn thông tin chính thống.
Chúng ta phải có trách nhiệm với tư cách là một người công dân.
Báo với các cơ quan nhà nước có thẩm quyền để xử lý các cái nguồn tin giả này.
Đây cũng chính là cái biện pháp rắn và nghiêm túc để các cơ quan chính quyền có thể ngăn chặn kịp thời những vụ phát tán cái luồng thông tin giả này.
Rất là cảm ơn thông tin hữu ích mà chị luật sư Bùi Thị Mai đã dành và cung cấp cho quý vị khán giả ANTV.
Một lần nữa cảm ơn luật sư đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Quý vị thân mến, trong năm 2020 thì trải qua hai đợt dịch bệnh Covid-19 bùng phát tại Việt Nam.
Các thông tin chính thống đã tạo nên sức mạnh tập hợp lòng dân, đoàn kết để cả dân tộc chiến thắng dịch bệnh.
Không một tin giả, tin sai sự thật nào không bị phát hiện và xử lý.
Và lần này, hy vọng rằng mỗi người dân hãy thật sự trở thành lá chắn trước những luồng thông tin độc hại.
trung sức đồng lòng cùng với các cơ quan chức năng sớm đẩy lùi dịch bệnh